Hai đối tượng mua bán trái phép 9 bánh heroin và một bánh hồng phiến vừa bị lực lượng công an Lai Châu bắt quả tang.
Vào tối ngày 3 tháng 4 tại km 27 quốc lộ 279D địa phận bản Đốc, xã Khoen On, huyện Than Uyên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an huyện Than Uyên.
Đã phá thành công chuyên án bắt quả tang hai đối tượng là Hàng A Vự sinh năm 1973, trú tại huyện Mường La.
Và Mùa Nủ Xúa sinh năm 1974, trú tại huyện Quỳnh Nhai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 9 bánh heroin và một bánh hồng phiến, 3 điện thoại di động, hai xe máy và một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên với giá 1 tỷ đồng.
Mới trả trước 500 triệu đồng rồi móc nối mang số ma túy trên bán ra các địa bàn giáp danh với giá 1 tỷ 300 triệu đồng.
Nếu như vụ việc chót lọt thì các đối tượng sẽ thu lời 300 triệu đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu đang phối hợp với Công an huyện Than Uyên mở rộng điều tra vụ án.